Mọi mặt công tác của lực lượng công an tỉnh Hà Giang, trong đó có công tác chính trị tư tưởng, sẽ đạt nhiều thành quả tích cực, góp phần xây dựng lực lượng công an Hà Giang ngày càng trong sạch vững mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, giữ vững an ninh trật tự, bảo vệ bình yên nơi biên cương địa đầu của Tổ quốc.
Tổ chức đều xây dựng tiêu chí và yêu cầu về hồ sơ, sản phẩm khác nhau về việc chấp thuận lưu hành sinh phẩm.
Các công ty có nhu cầu lưu hành sử dụng tại quốc gia và tổ chức nào sẽ nộp hồ sơ theo quy định của tổ chức hay quốc gia đó.
Do vậy, việc cấp phép của Bộ Y tế đối với sản phẩm của công ty cổ phần công nghệ Việt Á và các nhà sản xuất khác không phụ thuộc vào danh sách do WHO công bố.
Dừng các hoạt động tập trung đông người không cần thiết, tăng cường các biện pháp giám sát, truy vết phát hiện nhanh các trường hợp tiếp xúc với ca bệnh, cách ly F1 tại nhà, nơi lưu trú.
Và thông tin này cũng được đăng tải trên báo Công an Nhân dân online số ra sáng ngày hôm nay.
Việc số ca mắc COVID-19 mới tại cộng đồng và tử vong tiếp tục tăng nhanh ở nhiều địa phương, đặc biệt là thành phố Hà Nội, đã lên tới gần 1.500 ca F0 vào ngày 17 tháng 12.
Và theo Bộ Y tế, một bộ phận người dân đã có tâm lý chủ quan. Những người tiêm vaccine giai đoạn đầu, miễn dịch sau tiêm sẽ giảm dần theo thời gian, còn những người mới tiêm cần có thời gian để sinh miễn dịch.
Trong khi đó thì mầm bệnh đã lưu hành trong cộng đồng, đặc biệt là biến chủng Delta với tốc độ lây lan rất nhanh.
Biến chủng Omicron khi lan rộng trên thế giới có thể sẽ xâm nhập vào nước ta.
Và trước số ca mắc gia tăng thì Bộ Y tế yêu cầu các địa phương thường xuyên rà soát cập nhật các cấp độ dịch, bám sát với thực tế tình hình dịch.
Trong trường hợp cần thiết thì tăng cường một số biện pháp phòng chống dịch theo nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Bộ Y tế cũng đề nghị dừng các hoạt động tập trung đông người không cần thiết, tăng cường các biện pháp giám sát, truy vết phát hiện nhanh các trường hợp tiếp xúc với ca bệnh, cách ly F1 tại nhà và nơi lưu trú.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch, Bộ Y tế báo cáo Văn phòng Chính phủ đề nghị xem xét dừng các hoạt động tập trung đông người không cần thiết, vui chơi lễ hội tôn giáo tại các địa phương có nguy cơ bùng phát dịch cao.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay.
Thưa quý vị, theo tinh thần nghị quyết 128 NQCP ngày 11 tháng 10 năm 2021 của Chính phủ, thì Bộ Y tế đã có những hướng dẫn cụ thể về các biện pháp hỗ trợ bệnh nhân.
Điều trị COVID-19 tại nhà. Tuy nhiên thì có một vấn đề mới phát sinh, đó là làm thế nào để quản lý an toàn chất thải của F0 điều trị tại nhà.
Tại Hà Nội, thì số liệu của Sở Y tế cho biết hiện tại có 15.461 ca bệnh dương tính đang được điều trị, trong đó 9.561 ca được điều trị tại bệnh viện, cơ sở thu dung, 5.900 người đang cách ly điều trị tại nhà.
Và nếu như mỗi ngày một người thải ra 1 kg chất thải rắn lây nhiễm thì với con số hàng nghìn F0 đang điều trị tại nhà trên cả nước thì lượng rác thải nguy hại là rất lớn.
Và trên thực tế chống dịch vừa qua, các trường hợp F0 điều trị tại nhà nằm rải rác trên từng địa bàn nên công tác thu gom vận chuyển gặp nhiều khó khăn.
Cụ thể thì thời gian thu gom kéo dài, chi phí vận chuyển tăng cao, xe thu gom không thể di chuyển thu gom tại các hộ gia đình nằm trong ngõ nhỏ.
Và ngoài ra còn khó khăn về cả lực lượng thu gom.
Rác thải từ hộ gia đình đến điểm tập kết, bao gồm cả năng lực, số lượng người thực hiện và chế độ cho người thực hiện.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị đến với các thông tin đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam trong bản tin Sáng Phương Nam với sự đồng hành của biên tập viên Quang Huy.
Xin mời anh Quang Huy ạ.
Xin cảm ơn biên tập viên Minh Hương, xin kính chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Trong ngày 25 tháng 12, Ủy ban Nhân dân tp Hcm cập nhật kết quả đánh giá cấp độ dịch Covid-19 trên địa bàn.
Hiện không có quận huyện nào ở thành phố có mức nguy cơ cao tương ứng với vùng cam như những tuần trước đó.
Theo đó, trong tuần qua, thành phố đạt các tiêu chí của cấp độ 2 của dịch Covid-19.
Cụ thể, tại 22 địa phương cấp quận quyện có 9 đơn vị đạt cấp độ 1, nguy cơ thấp, bình thường mới.
Ba địa phương đạt cấp độ 2 màu vàng, nguy cơ trung bình.
Và không có địa phương nào ở cấp độ ba.
Chín địa phương có dịch ở cấp độ 1 gồm quận 3, quận 6, quận 7, quận 8, quận Bình Tân, Tân Phú, huyện Cần Giờ, Hóc Môn, Củ Chi.
Ba địa phương ở cấp độ 2 là quận 1, quận 4, quận 5, quận 10, quận 11, quận 12, quận Bình Thạnh, Gò Vấp, Phú Nhuận, Tân Bình, tp Thủ Đức, huyện Nhà Bè, Bình Chánh.
Đối với 312 phường xã thị trấn, có 160 đơn vị đạt cấp 1, 139 nơi đạt cấp 2 và 13 đơn vị cấp 3.
Không có đơn vị thuộc cấp độ bốn.
Như vậy, hai địa phương của thành phố tăng cấp độ dịch so với tuần trước là quận Tân Bình, huyện Bình Chánh, từ cấp 1 lên cấp 2.
Hai huyện giảm cấp độ dịch là Bình Tân từ cấp 2 xuống cấp 1, quận 10 cấp 3 xuống cấp 2.
Một dấu hiệu khả quan về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong tuần qua là từ ngày 17 đến ngày 23 tháng 12, thành phố có 5.493 ca mắc mới, giảm đáng kể so với tuần liền kề trước đó là 7.527 trường hợp.
Tỷ lệ ca mắc mới 100.000 dân trên một tuần là 71.
Tỷ lệ này một tuần trước.
Đó là 90,1.
Trong ngày 25 tháng 12, người dân tại thành phố Hồ Chí Minh đã có cơ hội trực tiếp chiêm ngưỡng tác phẩm và giao lưu với nghệ sĩ nhiếp ảnh Nguyễn Á về hai cuốn sách ảnh mang tên Chúng tôi là Việt Nam và Sài Gòn Kiên Cường.
Sài Gòn ngoan cường, những tấm ảnh đã giúp nhìn lại một năm gian nan cả nước chống lại đại dịch, từ đó toát lên tinh thần lạc quan và sự trân trọng hơn với cuộc sống.
Tháng 9 năm 2020, nghệ sĩ nhiếp ảnh Nguyễn Á từng để lại dấu ấn qua sách ảnh Tinh thần Việt và cuộc chiến chống đại dịch Covid-19.
Dự kiến ban đầu của nhiếp ảnh gia Nguyễn Á là hoàn thiện dự án chân dung những người phụ nữ tiêu biểu của Việt Nam trong năm 2022.
Song chính thực tế khắc nghiệt khi toàn xã hội đối mặt làn sóng thứ tư của Covid-19, cuốn sách ảnh Sài Gòn Ngoan Cường có cơ hội ra đời.
Hàng trăm câu chuyện được ngôn ngữ nhiếp ảnh kể lại về những tháng ngày kiên cường đẩy lùi Covid-19.
Đằng sau mỗi tấm ảnh đều đọng lại mất mát không thể quên.
Song thông điệp lớn hơn của các tác phẩm là sự tri ân đến những lực lượng đã góp sức chống dịch, nỗ lực đảm bảo an sinh cho người dân.
Sau khi các bác sĩ đã giúp chị mổ xong để cứu bé ra xong thì chị trở nặng và bệnh viện 175 đã tiếp nhận của chị.
Và một cái thời gian điều trị rồi qua trải ra nhiều lần phẫu thuật thì bệnh viện đã cứu sống của chị.
Và đây là cái cảm xúc mà khi cái ngày chị ra viện là lần đầu tiên được gặp lại.
Con trai của mình và chồng con đây là con gái, rồi bé con của chị Xanh á.
Nên cái cảm xúc đó mình không bao giờ quên. Trong 15.
Quyển sách qua thì có lẽ đây là quyển sách mà mình tâm đắc nhất về góc độ nghệ thuật cho tới chất báo chí, nó thể hiện rất cao.
Mà nó làm cho mình say máu mới lạ lùng lắm.
Có những cái tư liệu như thế, Á nghĩ là nó sẽ quý cho bây giờ, cho sau này.
Mình nghĩ là mình có trách nhiệm của một cái người đàn ông của Sài Gòn phải làm cái gì đó để sau này mọi người nhìn lại nghĩ về một cái Sài Gòn bị tổn thương rất nặng, nhưng mà mong may là mọi cái cũng đã vượt qua.
Bức ảnh tiêu biểu của hai sách ảnh Chúng tôi là Việt Nam và Sài Gòn Ngoan Cường sẽ tiếp tục được trưng bày tại Nhà văn hóa Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh đến hết ngày 27 tháng 12.
Tiếp tục với những thông tin về an ninh trật tự.
Sau 10 ngày ra quân thực hiện tháng cao điểm kiểm tra xử lý các vi phạm về phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, lực lượng chức năng đã phát hiện xử lý hơn 1,4 ngàn trường hợp vi phạm, xử phạt số tiền gần 2,7 tỷ đồng.
Lực lượng công an đã phối hợp với các ban ngành tổ chức các đoàn kiểm tra liên ngành, tiến hành kiểm tra các cơ sở kinh doanh dịch vụ như nhà hàng, quán ăn, quán cà phê giải khát, kịp thời phát hiện chấn chỉnh xử lý các trường hợp vi phạm.
Trong số hơn 1,4 ngàn trường hợp vi phạm, đã có đến hơn 1.000 trường hợp vi phạm do không đeo khẩu trang, vứt bỏ khẩu trang vật dụng, sử dụng không đúng nơi quy định, không giữ khoảng cách an toàn.
Đặc biệt, cơ quan chức năng cũng đã lập biên bản xử lý hơn 230 cơ sở kinh doanh dịch vụ không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch như tổ chức bán đồ uống có cồn cho khách, không giữ khoảng cách tối thiểu cho khách.
Ngoài các đoàn kiểm tra của công an thành phố Biên Hòa, tại các phường xã, lực lượng chức năng cũng đã đồng loạt ra quân kiểm tra.
Trong 2 ngày qua, các tổ tuần tra của cảnh sát trật tự công an tỉnh Đồng Tháp liên tiếp phát hiện và bắt giữ hai vụ vận chuyển thuốc lá điếu ngoại nhập lậu trên địa bàn thành phố Cao Lãnh. Ngày 25 tháng 12 năm 2021.

trong hai ngày qua các tổ tuần tra của cảnh sát trật tự công an tp biên hòa đã đồng loạt ra quân kiểm tra và bắt giữ hai vụ vận chuyển thuốc lên điếu ngoại nhập lậu trên địa bàn tp cao lãnh